Thưa quý vị, Hàn Quốc mới đây đã công bố kỷ lục 219.241 trường hợp nhiễm coronavirus mới trong ngày thứ ba.
Một mức tăng cao đột biến sau khi số lượng virus hàng ngày giao động ở mức 170.
Ngay lúc này, quyết định của chính phủ về việc dỡ bỏ hệ thống cung cấp vaccine từ ngày 1 tháng 3.
Đã bị đưa ra quyết định do số lượng ca nhiễm bệnh tăng vọt.
Ban đầu, chính phủ dự kiến sẽ dỡ bỏ hệ thống này sau khi số ca lây nhiễm đạt mức cao nhất.
Thế nhưng việc làm này đã được đẩy lên cao nhất.
Vào ngày đầu tiên kể từ khi Hàn Quốc ngừng sử dụng vaccine vào ngày 1 tháng 3.
Gần một nửa số ca tử vong do Covid-19 tại địa phương này xảy ra ở những người không được tiêm chủng.
Việc sớm ngừng thông qua vaccine đã gây ra một loạt tranh luận vì nó được công bố trước cuộc bầu cử tổng thống ngày 9 tháng 3.
Một số người suy đoán rằng các cân nhắc chính trị thay vì sức khỏe cộng đồng và an toàn.
Có thể đã đóng vai trò trong quyết định của chính phủ.
Với các biện pháp làm mất cân bằng xã hội do đại dịch gây ra đã được áp dụng trong hơn 2 năm nay.
Gây thiệt hại về tài chính cho những người làm việc tự do.
Một số người nói rằng chính phủ có thể đang cố gắng phục vụ những người bị ảnh hưởng.
Chủ trì cuộc họp với trụ sở đối phó an toàn thảm họa Trung ương, Kim cho biết ông nhận thức được những lời chỉ trích đó.
Nhưng chính phủ đã đưa ra kết luận tạm thời đình chỉ hệ thống chuyên vaccine sau khi xem xét kỹ lưỡng tất cả các biện pháp có thể xảy ra.
và hậu quả của chúng.
Ông cho biết chính phủ đang đặt ưu tiên hàng đầu vào việc điều trị các trường hợp có nguy cơ cao.
Và để làm được như vậy, chính phủ phải giảm bớt gánh nặng cho các phòng khám địa phương.
Ông Kim lưu ý rằng tiêm chủng vẫn là vũ khí lợi hại nhất để chống lại đại dịch COVID-19.
Bất chấp những bình luận của ông, những lo ngại đã được đưa ra về khả năng xảy ra một đợt nhiễm trùng khác.
Khi học kỳ mùa xuân của các trường đã bắt đầu.
Sau kỳ nghỉ đông, học kỳ mùa xuân mới cho các trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Đang mang lại sức sống cho các lớp học trên khắp cả nước.
Vào ngày đầu tiên của học kỳ, giáo viên và nhân viên chào đón học sinh khi họ bước vào sân trường.
Và cung cấp cho họ bộ dụng cụ xét nghiệm kháng nguyên nhanh COVID-19 cùng với hướng dẫn sử dụng.
Bộ Giáo dục khuyến cáo học sinh nên tự kiểm tra hai lần một tuần.
Quyết định của chính phủ về việc mở các lớp học trực tiếp cho phép phòng giáo dục khu vực và các trường học.
Thực hiện các quy trình quản lý giáo dục và kiểm dịch một cách tự chủ.
Với con số vượt 200.000 người mắc Covid-19 trên ngày, chính phủ Hàn Quốc đang đối mặt với nguy cơ vỡ trận vì Covid-19.
May mắn Việt Nam ta đã nhanh chóng tiêm trên diện rộng, thậm chí tiêm 3 mũi trên toàn bộ 64 tỉnh thành.